Với mục tiêu tạo động lực khuyến khích các tác giả cá nhân tham gia sáng tác văn học lý luận phê bình văn học.
Xây dựng được các quy định pháp luật phù hợp với tình hình thực tiễn, tạo điều kiện thúc đẩy các hoạt động sáng tạo văn học.
Vào chiều nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã dự cuộc họp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và các bộ ngành liên quan về xây dựng nghị định về hoạt động văn học.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp thu các ý kiến đóng góp.
Điều chỉnh tên nghị định để bảo đảm tính bao quát, bổ sung các nhóm chính sách thể hiện quan điểm của Đảng và Nhà nước đối với phát triển văn học.
Nghị định này là cơ sở để sau này có thể xây dựng luật đối với văn học.
Theo Phó Thủ tướng, nghị định phải tạo động lực, khuyến khích các tác giả cá nhân tham gia sáng tác văn học lý luận.
Phê bình văn học thông qua việc giao nhiệm vụ nhằm hướng tới phát triển văn học, sáng tạo nhiều tác phẩm đạt chất lượng cao.
Xác định vai trò của hội nhà văn để thực hiện nhiệm vụ hoạt động của hội phải rõ ràng hơn.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, nội dung dự thảo của chính sách xây dựng nghị định về hoạt động văn học gồm 5 chính sách.
Bao gồm chính sách cơ chế nhà nước giao nhiệm vụ khuyến khích sáng tác văn học, lý luận, phê bình văn học sử dụng kinh phí ngân sách nhà nước nhằm thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Chính sách phát huy vai trò và nâng cao hiệu quả trại sáng tác văn học, lý luận phê bình văn học.
Chính sách nâng cao chất lượng cuộc thi sáng tác các tác phẩm văn học, lý luận phê bình văn học.
Chính sách về giải thưởng văn học quốc gia và chính sách đẩy mạnh giới thiệu, quảng bá, xúc tiến phát triển văn học và phát huy giá trị các tác phẩm văn học Việt Nam.
Việc xây dựng nghị định về hoạt động văn học trình chính phủ trong năm 2024, dự kiến trình thông qua nghị định trong năm 2025.
Sáng nay, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức họp báo thường kỳ thông tin kết quả thực hiện nhiệm vụ quý 1 và nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2.
Trong 3 tháng đầu năm, ngành văn hóa, thể thao và du lịch đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ nhằm xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Đạt được nhiều kết quả tích cực, từ đó tạo sinh khí và động lực mới cho sự phát triển của ngành.
Trong quý 1, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trình Chính phủ dự án Luật Di sản Văn hóa sửa đổi, dự kiến trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp tháng 5 tới.
Bộ đang xây dựng dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật quảng cáo.
Quyết định tổ chức hội thi tuyên truyền lưu động kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Tổ chức hội thi tuyên truyền lưu động và triển lãm tranh cổ động tầm lớn, tuyên truyền kỷ niệm 70 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong lĩnh vực thể dục thể thao, Bộ đã trình Thủ tướng xem xét phê duyệt chiến lược phát triển thể dục thể thao Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Riêng lĩnh vực du lịch, Bộ đã trình Thủ tướng quy hoạch hệ thống du lịch Việt Nam thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Về nhiệm vụ trọng tâm quý 2, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện triển khai hiệu quả 6 nhóm nhiệm vụ và 4 nhóm giải pháp xây dựng.
Gìn giữ và phát huy những giá trị đặc sắc của nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Sáng nay, tàu tuần dương Vendémiaire của Hải quân Pháp cập cảng Tiên Sa bắt đầu chuyến thăm thành phố Đà Nẵng trong thời gian 5 ngày, từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 4.
Trong chương trình, Trung tá Roel, hạm trưởng tàu Vendemie sẽ tới chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và vùng 3 Hải quân.
Trong thời gian lưu lại tại thành phố Đà Nẵng, thủy thủ đoàn của tàu Vendémiaire sẽ tham gia một số hoạt động.
Như phòng cháy chữa cháy, bảo đảm an toàn trên biển, chuẩn bị huấn luyện trên biển về chống ô nhiễm, tìm kiếm cứu nạn, thăm và thi đấu bóng chuyền với lực lượng hải quân và cảnh sát biển.
Tàu Vendémiaire thuộc khinh hạm lớp Florian dài 93 m, chở thủy thủ đoàn khoảng 100 thành viên và mang theo một trực thăng loại du phăng.
Tàu đã khởi hành từ Noumea ngày 29 tháng 2 và thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên biển, tương tác với lực lượng vũ trang các nước và khu vực gồm Timor-Leste, Indonesia, Thái Lan, Philippines, Brunei và Australia.